xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Còn mở đầu như thường lệ sẽ là phần điểm nhanh các tin tức an ninh trật tự nổi bật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Ngô Thiên Thạch, Tống Minh Hải để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và đang củng cố hồ sơ chứng cứ để xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hai đối tượng này được xác định đã tạt sơn đỏ vào cửa nhà một phụ nữ mà các đối tượng cho vay tiền.
Thạch và Hải khai nhận cùng với ba người khác tổ chức hoạt động cho vay với lãi suất từ 10 đến 20% một tháng.
Nếu khách không trả nợ đúng hạn, nhóm này sẽ đe dọa gây áp lực.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thạch cho khoảng 100 người vay với số tiền vay từ 5 đến 100 triệu đồng một người.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng xuyên quốc gia vừa bị lực lượng công an triệt phá thành công.
Bước đầu xác định số tiền lừa đảo trên 52 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây là Hoàng Phi Long ở Lạng Sơn nhưng cư trú làm việc tại Campuchia.
Vào ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ Long cùng 15 đối tượng.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hơn 1.500 người tại Việt Nam.
Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Duy Phương, trú tại thị xã Sông Cầu về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 2 tháng 8, khi đến tắm biển tại bãi biển thuộc phường Hòa Hiệp Trung.
Phương phát hiện một quần dài bên trong có điện thoại và 16 triệu đồng không có ai trông coi.
Đối tượng đã chiếm đoạt để tiêu xài.
Phương đã bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ ngay sau đó.
Qua công tác nắm bắt tình hình và tin báo của quần chúng nhân dân.
Vào chiều ngày 15 tháng 8, lực lượng công an Sóc Trăng đã kiểm tra căn nhà trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Qua đó phát hiện đối tượng Nguyễn Bé Tâm đang tàng trữ hai khẩu súng, 38 viên đạn.
Một gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng mà đối tượng khai nhận là ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các tăng vật, đồng thời đưa đối tượng về trụ sở để phục vụ điều tra.
Ngày 13 tháng 8, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt quả tang đối tượng Cao Kỳ.
Sinh năm 1995, trú tại Con Tum, về hành vi buôn bán hàng cấm pháo nổ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 164 kg pháo nổ.
Kỳ khai nhận mua pháo từ một đối tượng không rõ lai lịch rồi vận chuyển từ tỉnh Con Tum.
Về thành phố Vinh, Nghệ An để bán kiếm lời.
Khi đến địa phận huyện Hưng Nguyên thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, cổ phiếu phổ thông của hãng ô tô VinFast đã chính thức niêm yết.
Trên sàn chứng khoán Mỹ Nasdaq vào 20 giờ tối ngày 15 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Với mã giao dịch là VFS.
Việc một doanh nghiệp Việt Nam niêm yết thành công trên sàn chứng khoán Mỹ.
Là dấu mốc đáng tự hào đối với VinFast và Vingroup cũng như các doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là bước đi quan trọng thể hiện vai trò tiên phong tiến ra thị trường vốn quốc tế.
Mang lại nhiều cơ hội huy động vốn hơn cho doanh nghiệp.
Nhằm hướng tới mục tiêu chinh phục thị trường toàn cầu.
Và trong nhiều giờ qua thì cư dân mạng đã liên tục chia sẻ niềm tự hào về dấu mốc lịch sử này.
Ngay trong ngày giao dịch đầu tiên, dù sắc đỏ bao trùm sàn Nasdaq.
Nhưng cổ phiếu VFS vẫn tăng hơn 68.
Thậm chí có thời điểm trong phiên, giá mỗi mã cổ phiếu này lên tới gần 39 đô la Mỹ, tăng tới hơn 76%.
Sự kiện VinFast niêm yết lên sàn Nasdaq cũng thu hút.
Hơn 8.000 lượt người theo dõi trực tiếp.
Cư dân mạng đã đồng loạt chúc mừng thành tựu mới của doanh nghiệp Việt Nam.
Chúc mừng VinFast, một sự kiện lịch sử của Việt Nam.
Chúc mừng VinFast, tôi tin các bạn làm được, mang một Việt Nam hiện đại chào sân thế giới.
Xuất sắc quá VinFast ơi, một chương mới cho thương hiệu Việt.
Cư dân mạng đánh giá cao lòng quyết tâm đưa thương hiệu Việt ra toàn cầu của VinFast.
Và kết quả hôm nay là một dấu mốc đáng tự hào trong hành trình chinh phục thị trường quốc tế.
Tự hào VinFast, non sông Việt Nam đã có thương hiệu và sản phẩm sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
hóa hãnh diện về một thương hiệu việt nam vượt có biết bao nhiêu thách thức để có mặt trên một trong những sản cao cấp nhất
Hãnh diện về một thương hiệu Việt Nam vượt qua biết bao nhiêu thách thức để có mặt trên một trong những sàn cao cấp nhất.
Không chỉ được niêm yết trên sàn Nasdaq mà còn niêm yết rất thành công.
Không còn gì để nói ngoài hai chữ tự hào.
Nhiều chuyên gia nhận định việc niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ không chỉ là một cột mốc ấn tượng của riêng VinFast, Vingroup.
Mà còn mang ý nghĩa rất tích cực với cộng đồng doanh nghiệp và thị trường vốn Việt Nam.
Việc này còn cho thấy những bài học kinh nghiệm từ sự chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng, kiên trì tới những chiến thuật mềm dẻo, linh hoạt là định hướng rõ ràng nhất cho những doanh nghiệp Việt Nam khác.
Muốn chinh phục thị trường vốn quốc tế.
Đây là tín hiệu rất tích cực.
Có thể mở ra một giai đoạn mới của doanh nghiệp Việt khi hoàn toàn có thể chinh phục thị trường vốn quốc tế nổi tiếng là khắt khe.
Mỹ là một trong thị trường vốn khó nhất thế giới, vì thế không thể không tự hào.
Bên cạnh đó, việc VinFast niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ còn củng cố niềm tin cho các doanh nghiệp Việt, thậm chí mở ra cơ hội cho những doanh nghiệp khác.
Đây sẽ là dấu mốc của VinFast và Vingroup.
Thể hiện vai trò tiên phong.
Tiến ra thị trường vốn quốc tế, mang lại nhiều cơ hội huy động vốn hơn cho doanh nghiệp nhằm hướng tới mục tiêu chinh phục thị trường toàn cầu.
Bên cạnh đó, sự kiện này còn có ý nghĩa chứng tỏ khát khao hội nhập quốc tế của doanh nghiệp Việt bằng chính thương hiệu, uy tín của mình.
Qua đó từng bước nâng giá trị của doanh nghiệp.
Từ thực tế của VinFast, Vingroup chứng minh rằng muốn hiện thực hóa giấc mơ đó, doanh nghiệp phải xây dựng nền tảng cực kỳ vững mạnh để đạt tiêu chuẩn niêm yết quốc tế.
Phải thể hiện được năng lực cạnh tranh.
Chứng khoán Mỹ là một thị trường rất năng động, chuyên nghiệp và nhiều biến động, chứ không phải một thị trường hiền lành, tĩnh lặng.
Do vậy, doanh nghiệp Việt cần có đội ngũ chuyên gia cố vấn chuyên nghiệp để phát triển đúng hướng và bền vững.
VinFast không chỉ gây ấn tượng trên thị trường chứng khoán Mỹ với mức định giá cao ngất ngưởng.
Mà còn được kỳ vọng là doanh nghiệp mở cánh cửa sang Mỹ cho các công ty Việt Nam khác.
Trong bối cảnh nhiều đơn vị cũng có nhu cầu tìm đến một thị trường vốn có quy mô lớn hơn.
Nhiều người nhận định những hiệu ứng tích cực sẽ sớm được tạo ra.
Lan truyền trong cộng đồng doanh nghiệp, giúp các doanh nghiệp lớn tại Việt Nam có thêm động lực.
Kinh nghiệm để theo chân VinFast đưa thương hiệu Việt vươn tầm quốc tế.
Trước sự khởi đầu hoàn hảo của VinFast trên thị trường chứng khoán quốc tế.
Cư dân mạng cũng thể hiện mong muốn VinFast tiếp tục duy trì hướng đi đúng đắn và phát triển bền vững trong tương lai.
VinFast đã mở ra con đường tiếp cận vốn quốc tế.
Cho các công ty Việt Nam, có người đầu tiên sẽ có người thứ hai, thứ ba.
Là một người Việt Nam, tôi cảm thấy rất vui.
Xin chúc mừng, hy vọng phong độ này sẽ được giữ ổn định và sẽ tiếp tục đi lên.
Khởi đầu viên mãn, chúc mừng VinFast.
Chặng đường còn dài và nhiều chông gai, hy vọng VinFast sẽ mãi phát triển.
Tuyệt vời, mong rằng VinFast sẽ luôn đề cao giá trị chất lượng.
Và ngày càng nâng cao thương hiệu của xe điện Việt Nam tại Mỹ.
Tự hào VinFast ghi danh trên sàn chứng khoán quốc tế.
Cột mốc đáng nhớ này chính là sự ghi nhận to lớn.
Cho những nỗ lực bền bỉ của một doanh nghiệp Việt Nam.
Một dấu ấn mới của trí tuệ Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Hãy chia sẻ những suy nghĩ của bạn trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đang trong đợt cao điểm ra quân tổng kiểm tra xử lý vi phạm giao thông.
Đối với xe kinh doanh vận tải.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội, hoạt động của loại hình này.
Vẫn luôn sôi động và có nhiều diễn biến phức tạp.
Ở khu vực ngoại thành, sau một thời gian dài lực lượng chức năng.
Vào cuộc xử lý vi phạm đã tạo ra diện mạo mới.
Về ý thức chấp hành an toàn giao thông.
Tuy nhiên hiện nay cũng đã xuất hiện những chiêu trò đối phó với lực lượng chức năng.
Nhóm phóng viên câu chuyện giao thông đã theo chân lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội trong một buổi lập chốt.
Và tuần tra kiểm soát tại một tuyến trọng điểm.
Tuyến đường gom đại lộ Thăng Long, nơi đây thường xuyên diễn ra hoạt động vận tải.
Như chở đất, vật liệu xây dựng, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho người.
Và các phương tiện khác khi tham gia giao thông.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 11 lập chốt kiểm tra.
Và xử lý vi phạm của phương tiện vận tải.
Thế nhưng nếu như trước khi tổ công tác xuất hiện.
Hoạt động vận tải sôi động bao nhiêu.
Thì khi tổ công tác bắt đầu thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ duy nhất kiểm tra được phương tiện này.
Thường xuyên thì đối với các lái xe thì thường xuyên lợi dụng.
Thứ nhất là các tuyến địa bàn mà lực lượng đã đi qua.
Thì bắt đầu là các nhà xe hoạt động trở lại.
Nhưng mà khi thấy lực lượng đến là lại dừng tại một điểm không ấy.
Mà thường xuyên thì có các đối tượng bám theo lực lượng chức năng.
Để có cái phòng tránh và trốn tránh.
Cái kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn.
Nhận định đây là dấu hiệu của việc các tài xế đã có sự đối phó.
Khi xuất hiện của lực lượng chức năng.
Tổ công tác nhanh chóng có biện pháp phù hợp.
Đó là sử dụng xe chuyên dụng tiến hành tuần tra lưu động.
Dọc tuyến đường gom đại lộ Thăng Long.
Và đây chính là phương tiện đã tìm cách né chốt kiểm tra.
Nhưng không né được tổ công tác tuần tra lưu động.
Khi biết đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tài xế vẫn cố tình ngồi trong cabin và gọi điện thoại.
Nhưng chẳng có thế lực nào có thể giải cứu được phương tiện này.
Và tài xế đã phải tuân thủ theo hướng dẫn của cảnh sát giao thông.
Đưa phương tiện về chốt. Chào anh Tuấn nhé. Anh lái xe 29H 74876 thông báo với anh là mình sau khi cân thì kết quả đo được là của mình tổng trọng lượng của toàn xe.
Việc chở đá cao quá thành xe như thế này.
Thì bằng mắt thường cũng nhận ra là sẽ quá tải trọng quy định.
Nhưng với tài xế thì lỗi là do cái máy xúc.
Xe em chở quá tải, mất một ít. Lý do là máy múc múc hơi cao, hơi đầy một tí so với quy định thôi. Xe chở quá khổ quá tải là câu chuyện không mới.
Nhưng vẫn luôn nóng bởi những hệ lụy mà nó gây ra.
Theo thống kê của đội cảnh sát giao thông số 11.
Tính từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Đơn vị này đã xử phạt hơn 3.200 trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Trong đó có 250 trường hợp ô tô chở quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng.
Chủ động tổ chức khảo sát điều tra cơ bản.
Đánh giá địa bàn tình hình để bố trí lực lượng làm sao mà khép kín địa bàn.
Nhất là ngoài các rừng tại các vị trí điểm.
Mà thường xuyên có các phương tiện.
Chở các vật liệu xây dựng.
Cũng như là các bến bãi tập kết vật liệu xây dựng.
Cũng như là đất xây đất san nền để chúng tôi xử lý.
Nhưng một mặt chúng tôi tăng cường công tác tuần lưu động.
Để tránh những các tình trạng mà các nhà xe cũng lái xe.
Để trốn tránh các vị trí quy định.
Để chúng tôi cương quyết xử lý dứt điểm.
Xe quá khổ, quá tải, cơi nới kích thước thành thùng xe.
Vì đây là kế hoạch tổng kiểm soát.
Vì thế nên mọi phương tiện khi tham gia giao thông gặp tổ tuần tra.
Thì chúng tôi đều kiểm tra theo quy trình.
Mà khi phát hiện ra những cái vi phạm.
Thì chúng tôi sẽ lập biên bản và xử lý nghiêm theo quy định.
Thì qua công tác điều tra cơ bản.
Thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các chủ doanh nghiệp và lái xe.
Hình thức cam kết.
Và trong thời gian tới thì phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cùng 30 quận huyện.
Chúng tôi sẽ triển khai bố trí khép kín thời gian.
Và khép kín địa bàn.
Và xử lý nghiêm những hành vi là nguyên nhân.
Dẫn đến ùn tắc giao thông và đặc biệt là tai nạn giao thông.
Dù đã tạo được một diện mạo mới trong lĩnh vực vận tải.
Nhưng mối hiểm họa tai nạn giao thông.
Từ các phương tiện vận tải.
Vẫn luôn là nỗi ám ảnh với nhiều người.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp hay tài xế vận tải.
Thay vì đối phó né tránh lực lượng chức năng.
Hay gọi điện cầu cứu ai đó.
Thì giờ đây chỉ có một cách để tự giải cứu chính mình.
Đó là nâng cao ý thức.
Chấp hành trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, những ngày qua.
Vụ bắt cóc diễn ra tại khu đô thị Việt Hưng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Với sự vào cuộc quyết liệt.
Đấu tranh với tội phạm đến cùng của lực lượng công an.
Bé trai may mắn đã được an toàn trở về nhà.
Tuy nhiên qua sự việc.
Cũng cảnh báo đến các bậc phụ huynh.
Cần chú ý đến con mình hơn.
Ở nơi công cộng.
Đặc biệt là cả con trẻ và phụ huynh.
Cũng cần có những kỹ năng phòng tránh bắt cóc.
Cũng như là cách đối phó, xử trí.
Khi lâm vào tình huống này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay.
Ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ.
Chăm sóc trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Xin chào ông ạ.
trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi
Thì xin mời ông và quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một clip tổng hợp về vụ việc này.
Khoảng 19 h 20 phút ngày 14 tháng 8.
Tại khu đô thị Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Một cháu bé khoảng 7 tuổi.
Đạp xe đi quanh đường nội khu.
Khi cháu dừng xe.
Thì chiếc ô tô Kia Morning đỗ bên cạnh.
Tài xế, người đàn ông đeo khẩu trang.
Hỏi chuyện vài câu.
Rồi nhanh chóng lao ra bế cháu bé vào xe chạy đi.
Sau đó, đối tượng đã lấy số điện thoại.
Từ cháu bé đòi gia đình.
Tỷ đồng tiền chuộc con.
Nhận được tin báo, lực lượng công an.
Đã suốt đêm truy đuổi kẻ bắt cóc.
Ở nhiều địa phương.
Và đến 5 giờ sáng ngày 15 tháng 8.
thì bắt giữ được đối tượng, giải cứu thành công cháu bé.
Đưa về gia đình an toàn.
Tuy nhiên, trong lúc chống trả lực lượng chức năng.
Đối tượng đã nổ súng.
Là một cán bộ công an trúng đạn, bị thương ở đùi.
Thưa ông, từ cái vụ việc bắt cóc trẻ em.
Tại Long Biên, Hà Nội mà chúng ta vừa theo dõi.
Và qua theo dõi thực tế thì ông có.
Đánh giá như thế nào về cái thực trạng?
Bắt cóc trẻ em tại Việt Nam.
Và động cơ phạm tội của các đối tượng thường là gì?
Vấn đề bắt cóc trẻ em.
Thì nó đã xảy ra từ lâu rồi.
Từ khi mà tôi còn đang làm.
Cục Bảo vệ trẻ em.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây thấy nó rất là nhiều.
Và các vụ việc thì rất là manh động.
Mà nó rất là nhiều thủ đoạn.
Có thể là.
Nó lợi dụng những các cái sơ hở.
Của các bậc cha mẹ, em bé đi lang thang.
Tha thẩn xa cha mẹ bắt cóc.
Nhưng có thể nó có một cái tổ chức.
Để nó chiếm đoạt trẻ em.
Như là ào sang.
Những cái xã ven biên giới là đánh đập.
Cha mẹ và cướp trẻ em đi mất.
Hoặc là đóng giả là.
Bác sĩ đóng giả là hộ lý.
Vào trong bệnh viện và cướp trẻ em mang đi.
Trước đây thì còn gọi là để tống tiền.
Với các thứ, nhưng bây giờ thấy còn nói là.
Để mổ lấy cả nội tạng.
Cho nên là cực kỳ nguy hiểm.
Và cái nguy cơ ngày càng cao, cho nên chúng ta.
Phải có sự đề phòng.
Những cái thủ đoạn bắt cóc trẻ em.
Mà các đối tượng tội phạm thường sử dụng là gì?
Và cái hệ lụy mà.
Những hành vi bắt cóc trẻ em này có thể gây ra.
Đối với trẻ nhỏ là gì ạ? Vâng, như vừa rồi tôi.
Trao đổi là những cái thủ đoạn của chúng nó.
Thì rất tinh vi mà thậm chí rất là manh động.
Còn có cái câu chuyện như là tôi vừa nói.
Là cướp trẻ em chứ không phải là bắt cóc trẻ em.
Còn bình thường là chỉ những câu chuyện.
Là lợi dụng lúc sơ hở.
Hoặc là đi đường nó theo dõi.
Và dùng thuốc mê và dùng thứ bắt cóc.
Để mà tống tiền gia đình thôi.
Thế và cái câu chuyện này.
Thì chúng ta có rất nhiều.
Có âm mưu, có thể là đi một mình.
Và cũng có thể có cả một tổ chức.
Cho nên là chúng ta cũng không lường trước được.
Các cái thủ đoạn.
Cái âm mưu của nó.
Cái quan trọng là chúng ta phải phòng ngừa như thế nào.
Trách nhiệm của gia đình ra làm sao.
Trách nhiệm của chính quyền như thế nào?
Để bảo vệ em bé được an toàn trước các nguy cơ.
Đặc biệt là nguy cơ bị bắt cóc.
Vâng, có lẽ là để trẻ có thể là.
Tránh được cái nguy cơ bị bắt cóc.
Có lẽ cái trách nhiệm đầu tiên là thuộc về cha mẹ phải không ạ?
Vậy thì cha mẹ cần phải làm gì?
Để bảo vệ tốt nhất cho con em mình ạ?
Đúng là trách nhiệm của gia đình.
Và cha mẹ là quan trọng nhất.
Cho nên là các bậc cha mẹ.
Nếu trẻ nhỏ phải luôn luôn để mắt đến trẻ.
Rồi trẻ lớn hơn thì phải được có sự.
Giáo dục dạy dỗ và truyền lại.
Các kỹ năng kiến thức về bảo vệ.
Về phòng chống tai nạn thương tích.
Phòng chống xâm hại tình dục và phòng chống bắt cóc.
Rồi lớn lên tí nữa là thầy cô giáo.
Nhưng mà tôi muốn nói ở đây.
Là cái trách nhiệm của chính quyền nữa.
Vì chính quyền địa phương cũng phải có trách nhiệm.
Về vấn đề này, về an ninh ở chỗ công cộng.
Thế nào ở các cái gọi là.
Nơi tụ tập, chợ.
Rồi nhà trường ra làm sao.
Rồi trách nhiệm của những người nhìn thấy những vấn đề.
Mà lạ hay là đột xuất như thế này.
Phải có trách nhiệm báo cáo như thế nào.
Chứ không phải lờ lờ là coi như là mũ ni che tai.
Nhưng mà các cha mẹ.
Luôn luôn để mắt đến trẻ, có phải lúc nào cũng có thể được đâu.
Mà cha mẹ nào cũng có được.
Cái kiến thức để mà truyền lại cho con đâu.
Cho nên rất mong muốn là.
Các cộng đồng bây giờ vẫn phải thành lập.
Và kiện toàn cái đội ngũ cán bộ công tác xã hội.
Đội ngũ cán bộ công tác xã hội.
Bảo vệ trẻ em này họ có trình độ.
Có kỹ năng họ mới hướng dẫn cho các bậc cha mẹ.
Các bậc cha mẹ có kỹ năng kiến thức.
Truyền lại cho con được chứ. Rồi các thầy cô giáo.
Cũng phải có tài liệu, có giờ giảng.
Thì mới truyền cho học sinh mình được chứ.
Thế cho nên tùy theo cái lứa tuổi của trẻ em.
Mà nó có thể nhận thức được.
Các cái nguy cơ, các cái kỹ năng.
Để phòng tránh tai nạn thương tích, đuối nước.
Bắt cóc, xâm hại và tất cả.
Các vấn đề khác mà đe dọa đến trẻ con.
Dạ vâng, trong cái vụ việc bắt cóc trẻ em.
Tại Long Biên thì cháu bé được.
Giải cứu an toàn.
Và tôi nghĩ là một cái phần rất là.
Quan trọng đó là do bố mẹ cháu bé đã.
Thông tin kịp thời đến cơ quan chức năng.
Và có thể nói là tin tưởng hoàn toàn vào lực lượng công an.
Tuy nhiên thì không phải là bố mẹ nào.
Cũng giữ được đủ cái sự bình tĩnh.
Và sáng suốt khi mà tiếp nhận cái thông tin là con em mình.
Bị bắt cóc. Vậy thì ông có cái khuyến cáo gì?
Tới các bậc phụ huynh ạ? Rất chính xác.
Khi mà con mà bị bắt cóc.
Bị đe dọa tao cắt tay đây, cắt chân đây.
Cái thứ thì kinh quá, cho nên không phải.
Cha mẹ nào cũng thể giữ được bình tĩnh như thế này.
Cho nên tôi đánh giá rất cao.
Các bậc cha mẹ đã biết.
Lắng nghe sự hướng dẫn của các cơ quan công an.
Cơ quan giải cứu không nên.
Làm một cái gì manh động để.
Có thể nguy cơ đến con mình mà tôi.
Đánh giá rất cao là một cái sự nỗ lực.
Và quyết tâm cao.
Của đội ngũ công an chỉ trong có 7 tiếng mà đã.
Giải cứu được em bé, thậm chí là.
Còn có một chiến sĩ công an.
Còn bị bắn bị thương nữa, nhưng mà đây là.
Một cái tinh thần dũng cảm rất đáng ca ngợi.
Và tôi muốn có lời khuyên cho tất cả các bậc.
Cha mẹ là rơi vào tình huống con mình.
Bị mất tích, bị bắt cóc hoặc.
Một nguyên nhân nào đó thì phải thật bình tĩnh.
Lắng nghe cái sự hướng dẫn của cơ quan công an.
Không nên làm những vấn đề gì manh động.
Có thể nguy hiểm tính mạng của đứa bé.
Một cái điều nữa mà.
Cộng đồng mạng cũng đánh giá rất cao đối với cái.
Cậu bé bị bắt cóc trong vụ việc ở Long Biên.
Đó là khi mà đối tượng bắt cóc.
Đưa đồ ăn cho em bé thì em bé không ăn.
Vì cho rằng là mình có thể bị đầu độc.
Và chỉ uống cái chai nước mà cái đối tượng bắt cóc.
Là uống mình nghĩ là đối tượng uống được thì mình cũng uống được.
Rõ ràng là cái việc mà chúng ta.
Cần phải giáo dục những cái kỹ năng cho trẻ.
Rất là quan trọng phải không ạ? Và xin ông cho biết.
Một số những cái kỹ năng cần thiết.
Mà chúng ta nên trang bị cho trẻ là gì ạ?
Vâng, cái kỹ năng trang bị cho trẻ.
Ngay kể cả đứa bé nào cũng thế.
Chúng ta thấy thì sự việc rất hay và chúng ta khen ngợi.
Em bé thông minh, nhưng một em bé 7 tuổi.
Có khi nó cũng sợ quá nó cũng không dám ăn đi chứ.
Nhưng nó thấy là cái cậu bắt cóc.
Cái thằng bắt cóc kia nó uống được nước.
Thì nó uống thôi, chứ nếu bị đe dọa mà.
Đói thì cũng ăn đấy. Tuy nhiên.
Cái vấn đề mà hỗ trợ các em bé kỹ năng.
Là cực kỳ quan trọng ngay từ.
Lúc em bé còn nhỏ là số điện thoại.
Của cha mẹ ra làm sao, người thân.
Như thế nào, các bậc cha mẹ hướng dẫn cho.
Con là cái quy tắc năm ngón tay như thế nào.
Cái quy tắc an toàn nếu có vấn đề gì.
Chạy ngay đến cái chỗ mà có người.
Mặc đồng phục đến chỗ đồn công an.
Đến nhà trường để mà thông báo.
Thế nào, có vấn đề gì là phải kêu lên.
Ai mà lạ mó mà mình kêu lên.
Mó vào tay là phải kêu toáng lên thì đấy.
Là những kỹ năng đơn giản nhất lúc còn bé.
Lớn lên tí nữa thì các kỹ năng.
Về số điện thoại gọi cho người thân.
Im lặng và đặc biệt là.
Các bậc cha mẹ thì cũng không nên là.
Đưa các cái thông tin riêng tư.
Của con mình lên trên mạng xã hội.
Rồi Zalo, Facebook.
Rồi lại có những bà mẹ ông bố.
Khoe khoang gia đình giàu có nọ kia.
Nó làm cái sự thu hút đến những cái kẻ.
Xấu, những kẻ tội phạm nó sẽ bắt cóc.
Để nó đòi tống tiền, đòi chuộc, đòi gì đó.
Thế cho nên là như tôi nói ban đầu.
Là chúng ta phải hỗ trợ trẻ em.
Kỹ năng và ngay bản thân các bậc cha mẹ.
Cũng phải có các kỹ năng sống để bảo vệ.
Sự an toàn cho con mình.